Trong ngày 2 tháng 2 tại đường sách Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tuần lễ hoạt động kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tuần lễ hoạt động nhằm tuyên truyền sâu rộng truyền thống lịch sử, văn hóa và cách mạng của dân tộc đến với người dân, nhất là thế hệ trẻ.
Thông qua các xuất bản phẩm cùng các hoạt động giới thiệu sách, giao lưu tác giả, tác phẩm.
Sau lễ khai mạc là giao lưu và giới thiệu bộ sách Sự phát triển của tư tưởng Việt Nam từ thế kỷ thứ 19 đến Cách mạng tháng 8.
Tại đây trưng bày sách, tủ sách di sản Hồ Chí Minh, giới thiệu các tác phẩm về xây dựng Đảng, về Đảng bộ thành phố Hồ Chí Minh từ khi có Đảng lãnh đạo.
Triển lãm tư liệu quá trình hình thành và phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam 3 tháng 2 năm 1930, 3 tháng 2 năm 2000.
Trưng bày tư liệu về Đảng bộ Sài Gòn, Chợ Lớn, Thành.

Chương trình diễn ra đến ngày 9 tháng 2 năm 2020.